Đã khuyến cáo như vậy trong một bài viết trên số báo Lao động. Đến hẹn lại lên thì từ tháng 12, bệnh thủy đậu hay còn gọi là bệnh trái rạ, phỏng rạ bắt đầu xuất hiện ở nhiều nơi.
Từ tháng 3 tới tháng 6 là cao điểm của bệnh.
Vào thời gian này, lượng người nhập viện vì bệnh thủy đậu tăng đột biến ở cả người lớn và trẻ em.
Tại một số địa phương, khi trẻ mắc bệnh thủy đậu, nhiều bà mẹ vẫn hay tùy tiện chữa trị bằng phương pháp dân gian.
Với việc bệnh thủy đậu nên kiêng gió, không tắm rửa, trùm mền kín hoặc nghĩ rằng nếu nổi bỏng nước nhiều chừng nào thì bệnh sẽ mau hết.
Thậm chí có người chữa bằng phương pháp dân gian cho tắm và uống nước gốc rạ.
Theo bác sĩ Khanh cho biết thì việc bệnh nhân tắm hay uống nước gốc rạ là sai lầm.
Do những nốt đỏ của bệnh thủy đậu giống với chân rạ nên người xưa gọi là bệnh trái rạ.
Từ đó họ nghĩ là uống nước gốc rạ hay tắm nước gốc rạ sẽ hết bệnh.
Tắm nước gốc rạ không những không có tác dụng gì hết mà đôi khi còn gây ngứa và nhiễm trùng da.
Còn uống nước gốc rạ có khi dẫn đến ngộ.

thưa quý vị xe quá tải
Xe quá tải vẫn hoành hành trên nhiều tuyến quốc lộ là nhận định của lãnh đạo Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Về kết quả kiểm soát tải trọng xe những tháng đầu năm 2000.
Và đây cũng chính là cái nỗi căn bản cũng như là cái sự khó khăn của lực lượng làm nhiệm vụ chống xe quá tải.
Bởi làm thế nào để có thể ngăn chặn triệt để tình trạng này?
Đến nay thì câu hỏi vẫn chưa tìm ra lời giải cuối.
Thông tin được đăng tải trên báo Công an Nhân dân.
Theo thống kê, chỉ tính trong tháng 2 năm 2018.
Lực lượng chức năng đã tiến.
Hành kiểm tra gần 13.000 xe.
Phát hiện và xử lý hơn 1.300 xe.
Tước gần 500 giấy phép lái xe.
Và xử phạt số tiền là 18,5 tỷ đồng.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đạt được.
Thì lực lượng thanh tra giao thông cũng thừa nhận.
Do lực lượng còn mỏng, thiếu kinh phí hoạt động.
Các lái xe lợi dụng các lực lượng chức năng tập trung nhiệm vụ.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trong dịp lễ Tết đầu năm.
Để chở hàng quá tải lưu thông trên các tuyến quốc lộ.
Gây hư hỏng kết cấu hạ tầng giao thông.
Mất an toàn giao thông và ô nhiễm môi trường.
Trên thực tế trên, Tổng cục trưởng.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam kiến nghị.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Chủ động chỉ đạo công tác phối hợp.
Giữa các lực lượng công an, thanh tra giao thông.
Nghiêm túc thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Về tăng cường công tác kiểm soát.
Tải trọng các phương tiện giao thông.
Tiếp tục củng cố lực lượng, duy trì hoạt động.
Của các trạm kiểm soát tải trọng lưu động.
Vào chiều ngày 12 tháng 3, Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Cho ý kiến dự án luật sửa đổi.
Một số điều của luật giáo dục.
Và một trong những nội dung đáng chú ý.
Đó chính là đề xuất thay thế.
Quy định miễn học phí cho học sinh.
Sinh viên sư phạm bằng quy định.
Được vay tín dụng, sư phạm.
Để đóng học phí và chi trả.
Sinh hoạt phí. Thông tin đăng tải.
Trên báo Kinh tế và Đô thị.
Theo Bộ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo Phùng Xuân Nhạ.
Chính sách không thu học phí.
Đối với học sinh sinh viên sư phạm.
Đã thực hiện được 20 năm.
Và đây cũng là chính sách ưu tiên của Đảng và Nhà nước.
Thể hiện quan điểm giáo dục là quốc sách hàng đầu.
Thực tế cũng chứng minh.
Trước đây, chính sách trên đã thu hút rất nhiều học sinh giỏi.
Vào các trường sư phạm.
Tuy nhiên, theo cơ quan soạn thảo.
Hiện nay nhu cầu của thị trường lao động đã có sự thay đổi.
Số sinh viên sư phạm trên cả nước ra trường.
Chưa có việc làm hoặc làm không đúng.
Ngành sư phạm còn nhiều.
Có tình trạng đi làm trái ngành trái nghề.
Gây lãng phí lớn nguồn nhân lực của sư phạm.
Vì vậy học sinh sinh viên sư phạm.
Cũng cần đóng học phí như học sinh sinh viên.
Các ngành học khác.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo nhấn mạnh.
Đồng thời cho biết để thu hút.
Và tạo điều kiện thuận lợi cho học sinh sinh viên sư phạm.
Dự luật nêu rõ.
Sau khi tốt nghiệp, nếu công tác trong ngành giáo dục.
Đủ thời gian quy định.
Sẽ không phải trả khoản vay tín.
Bật đến từ đời sống phương Nam.
Và những tin tức thú vị vừa rồi cũng đã kết thúc.
chương trình an ninh ngày mới sáng nay ngày mười ba tháng ba
Của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi chương trình.
Chúc quý vị một ngày làm việc, học tập thật hiệu quả.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị và các bạn.
Vào khung giờ này ngày mai trên ANTV.